Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, chiều nay đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm, kiểm tra công tác phục vụ Tết.
Và tặng quà Tết cho công nhân lao động tại Tổng Công ty Vận tải Hà Nội và Tổng Công ty Điện lực Hà Nội.
Phát biểu và chúc Tết tới toàn thể cán bộ công nhân viên Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, trong năm 2017, Tổng công ty đã có nhiều sáng kiến.
Cải tiến nhằm cung cấp dịch vụ cho khách hàng ngày càng tốt hơn.
Trước những thách thức trong năm 2018 để nâng tỷ lệ vận tải hành khách công cộng.
Nhằm hạn chế phương tiện cá nhân cho thành phố, đồng chí Hoàng Trung Hải đặc biệt nhấn mạnh.
Toàn thể cán bộ, công nhân viên tổng công ty cần tiếp tục nâng cao chất lượng dịch vụ.
Lấy sự hài lòng của khách hàng là mục tiêu phân đấu.
Tại buổi làm việc với Tổng công ty Điện lực Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá năm 2017.
Là năm đầu tiên toàn ngành điện thủ đô phấn đấu sau nhiều năm.
Đã không còn người đi thu tiền tại nhà.
Thay vào đó, người dân tự đi đóng tiền, trả tiền qua tài khoản nhằm giảm bớt tiêu cực.
Nhũng nhiễu, phiền hà và nhiều rủi ro.
Đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn tập thể lãnh đạo, công nhân viên EVN Hà Nội.
Tiếp tục đoàn kết, nhất trí, sáng kiến, sáng tạo nhiều hơn nữa để đạt được thành tích to lớn hơn.